Một đường dây buôn lậu điện thoại di động, máy tính bảng, máy tính xách tay từ Campuchia về tp hcm do đối tượng Ngô Tấn Đạt trú tại phường 6 quận 10 cầm đầu vừa bị triệt phá.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố và bắt tạm giam Ngô Tấn Đạt và Nguyễn Văn Giang về tội buôn lậu.
Ngày 26 tháng 10, trinh sát đã bắt quả tang Nguyễn Văn Giang khi đang nhận các thùng xốp chứa điện thoại di động nhập lậu để chuyển vào kho hàng tại địa chỉ 157 Hưng Phú, phường 8, quận 8.
Khám xét khẩn cấp kho hàng trên, lực lượng công an thu giữ 3.948 điện thoại di động nhãn hiệu iPhone các loại, 3 máy tính bảng, 20 thiết bị định vị AirTag, ước tính trị giá khoảng 30 tỷ đồng và các tài liệu dữ liệu có liên quan.
Nguyễn Văn Giang khai nhận và cất giấu số hàng này theo chỉ đạo của Ngô Tấn Đạt.
Kết quả điều tra xác định từ tháng 12 năm 2021 đến thời điểm bị bắt, các đối tượng đã vận chuyển chót lọt trên 22.000 điện thoại di động, máy tính xách tay, máy tính bảng các loại từ Campuchia về tp hcm.
Ước tính giá trị khoảng 300 tỷ đồng.
Ngày 4 tháng 11, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Phạm Thái Mai Hương, sinh năm 1983, trú tại tp Hồ Chí Minh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh xác định Hương tự giới thiệu là cán bộ công tác tại Thanh tra Chính phủ, có quan hệ quen biết nhiều cơ quan trung ương và công an.
Nên có thể lo lót, can thiệp vào các vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Nếu nạn nhân muốn lấy lại được tài sản thì phải đưa cho Hương một số tiền để lo việc, sau đó chiếm đoạt của nạn nhân.
Với thủ đoạn như trên, Hương đã chiếm đoạt của nhóm bạn của chị T số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra phòng cảnh sát hình sự công an thành phố tiếp tục củng cố chứng cứ, mở rộng điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tp Hồ Chí Minh kêu gọi ai là nạn nhân của Phạm Thái Mai Hương đến phòng cảnh sát hình sự công an thành phố tại số 459 đường Trần Hưng.
Một cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra lệnh quyết định khởi tố bị can.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đối với Trần Quốc Hùng, sinh năm 1976, Phó trưởng phòng phòng cấp phép và quan hệ công chúng, Cục Điều tiết Điện lực Bộ Công Thương.
Trịnh Văn Đoàn sinh năm 1982, chuyên viên phòng cấp phép và quan hệ công chúng, Cục Điều tiết Điện lực Bộ Công Thương.
Nguyễn Hữu Khải sinh năm 1977, trưởng phòng phòng kinh doanh mua điện, công ty mua bán điện Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Đỗ Ngọc Tuyền, sinh năm 1988, chuyên viên phòng kinh doanh mua điện, công ty mua bán điện, Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Trương Hoàng Dũng, sinh năm 1982, chuyên viên phòng kỹ thuật và công nghệ thông tin, công ty mua bán điện, Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với 5 bị can nêu trên.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ ba đối tượng Đặng Tuấn Linh, Trần Văn Nhớ và Lê Trung Hiếu.
Để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, Linh điều khiển xe ô tô chở Nhớ, Hiếu, Lê Quốc Hưng, Trần Thị Ngọc Phụng và Lê Uyên Nhi lưu thông trên tuyến quốc lộ 20.
Khi đến địa bàn ấp 1 xã Phú Tân, huyện Định Quán thì bị lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra ma túy nồng độ cồn.
Kiểm tra xe ô tô do Linh điều khiển, lực lượng công an phát hiện một gói bột màu trắng nghi là ma túy có trọng lượng hơn 40 g.
Và một bộ dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy, ba đèn nháy và một loa cầm tay.
Qua kiểm tra nhanh, Linh, Hiếu, Nhớ, Hưng và Nhi đều dương tính với ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Hoàng Trọng, Mai Hàn Anh, Nguyễn Hoàng Nam, Trần Nguyên Khang, Nguyễn Hoàng Phi.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Vũ Duy để tiếp tục điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Theo đó, do nhóm của Trọng có mâu thuẫn với Trần Trí Khanh từ trước, Trọng cùng Anh, Nam, Khang, Duy, Phi.
Và hai người bạn bàn nhau sử dụng hung khí tìm Khanh để giải quyết mâu thuẫn.
Vào tối ngày 26 tháng 9, nhóm của Trọng mang theo hung khí rồi sử dụng xe mô tô chở nhau đi tìm Khanh.
Khi phát hiện Khanh đang ngồi ở tiệm sửa xe, nhóm của Trọng liền lao vào dùng hung khí chém vào lưng và tay của Khanh. Hoảng sợ, Khanh bỏ trốn và vào.
Bỏ trốn vào quán cà phê gần đó thì nhóm của Trọng lại tiếp tục đuổi theo, tìm chém Khanh, khiến những người trong quán cà phê bỏ chạy toán loạn.
Nhóm của Trọng sau đó cũng lên xe bỏ chạy.
Thưa quý vị, 1.822 km là chiều dài đường cao tốc Việt Nam đã đưa vào khai thác.
Tuy nhiên, hàng trăm km trong số này lại là những đoạn tuyến cao tốc chưa đạt chuẩn.
Sau khi đoàn công tác của Bộ Công an chủ trì khảo sát, đề nghị Bộ Giao thông Vận tải khắc phục những tồn tại.
Thì hiện đã có một số động thái nhằm cải thiện tình hình.
Từ kết quả giả soát, Bộ Công an đề nghị Bộ Giao thông Vận tải khắc phục các bất cập.
Và có lộ trình nâng cấp 7 tuyến cao tốc chưa đạt chuẩn an toàn.
Có lộ trình xây dựng trung tâm quản lý, điều hành giao thông trên đường cao tốc.
Kết nối hệ thống camera giám sát cao tốc vào trung tâm thông tin chỉ huy của Cục Cảnh sát Giao thông.
Nhằm phối hợp giám sát, xử lý vi phạm qua hình ảnh.
Trước đề nghị của Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị liên quan.
Giả soát xử lý các bất cập về tổ chức giao thông trên một số tuyến đường bộ cao tốc.
Về bàn giao đưa công trình đường cao tốc đang khai thác tạm vào khai thác chính thức.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị khẩn trương hoàn thiện thủ tục nghiệm thu.
Hoàn thành công trình và phối hợp triển khai thủ tục bàn giao.
Tiếp nhận đưa công trình vào vận hành khai thác chính thức.
Báo cáo kết quả thực hiện trước ngày 5 tháng 11 năm hai nghìn.
Nhằm ngăn chặn tình trạng các cuộc gọi tin nhắn có dấu hiệu lừa đảo.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã chỉ đạo Cục Viễn thông triển khai cấp tên định danh.
Cho các số điện thoại là các số đường dây nóng của các đơn vị trực thuộc bộ này.
Thông tin này được đăng tải trên báo Lao động.
Cụ thể, tất cả các số điện thoại gọi đến người dân từ các đơn vị gồm Văn phòng Bộ.
Cục Báo chí, Cục An toàn thông tin, Cục Viễn thông, Cục Tần số vô tuyến điện.
Đều hiển thị tên định danh Bộ Thông tin Truyền thông.
Các số điện thoại của doanh nghiệp viễn thông khi gọi đến khách hàng.
Sử dụng dịch vụ cũng hiển thị tên định danh của nhà mạng.
Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết việc định danh các cuộc gọi sẽ không chỉ áp dụng.
Cho các cơ quan của bộ, cho các nhà mạng mà thời gian tới sẽ mở rộng ra các bộ ngành khác.
Và các doanh nghiệp có nhu cầu quảng cáo thông qua cuộc gọi.
Sẽ không thiếu hàng sốt giá trong dịp cuối năm và Tết Nguyên đán là nhân đề.
Bài viết trên báo Kinh tế Đô thị số ra.
thời điểm này các bộ ngành đồng chí các bộ ngành đồng chí các bộ ngành đồng chí
Các bộ ngành địa phương đang theo dõi sát diễn biến tình hình thị trường.
Thực hiện nhiều giải pháp bảo đảm đủ nguồn cung hàng hóa thiết yếu.
Phục vụ nhu cầu người dân trong những tháng cuối năm 2023 và dịp Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi bốn.
Bộ Công Thương cho biết Bộ chỉ đạo các doanh nghiệp tiết giảm chi phí, hạ giá thành sản phẩm.
Thực hiện việc giảm giá bán theo mức giảm của các nhà cung cấp và theo thị trường.
Nhằm cung ứng hàng hóa cho thị trường với giá hợp lý.
Đặc biệt phối hợp với các doanh nghiệp phân phối lớn có phương án điều tiết nguồn cung hàng hóa khi cần thiết. Thưa quý vị, Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 181 về việc điều chỉnh nhiệm vụ chi thực hiện các chính sách cho vay ưu đãi thông qua Ngân hàng Chính sách Xã hội theo nghị quyết số 11. Nghị quyết nêu rõ.
Của bốn ngân sách cho vay ưu đãi thông qua ngân hàng chính.
Số vốn này bổ sung cho chính sách cho vay hỗ trợ tạo việc làm, duy trì và mở rộng việc làm.
Đảm bảo tổng dư nợ các chính sách cho vay ưu đãi.
Theo các nghị quyết của Quốc hội, của Chính phủ, hết tháng 10, gần 430.000 lao động có việc làm nhờ vào vốn ngân sách.
Gần 7 lao động đi làm việc, hơn 1,6 triệu lượt hộ nghèo và các đối tượng chính sách khác.
Được vay gần 75.000 tỷ đồng vốn chính sách để phát triển sản xuất kinh doanh. Thưa quý vị, chính.
Thưa quý vị, Kon Tum thuộc vùng khí hậu nhiệt đới gió mùa cao nguyên.
Và với nhiệt độ trung bình trong năm dao động trong khoảng từ 22 đến 23 độ C, rừng che phủ trên 63% diện tích của tỉnh.
Cùng với phát triển kinh tế rừng thì những năm gần đây, người dân tại nhiều địa phương trong tỉnh Kon Tum.
Còn tập trung bảo vệ và giữ gìn, khai thác vẻ đẹp riêng, có hệ động và thực vật phong phú của núi.
Cùng với bản sắc văn hóa độc đáo của đồng bào dân tộc.
Hình thành nên các sản phẩm du lịch hấp dẫn.
Của ông bà của mình để lại. Mình muốn giữ cái nét văn hóa và cái nét đặc trưng của người Ba Na.
Cho nên là mình dùng cái gỏi lá này, mình chọn mình để mình làm.
Cái nước chấm là quan trọng nhất em.
Và thứ hai nữa là cái lá cây lá rừng á, mình phải là lấy đầy đủ các loại lá rừng.
Những cái lá cây thì nó cũng ăn vô nó rất tốt cho cơ thể của người mình.
Nó có thể giải nhiệt.
Nó có thể hỗ trợ đường ruột hay là chẳng hạn như là tiểu đường, nó có hỗ trợ nhiều.
Làng Con Pring có khoảng 95% hộ gia đình là người Mơ Nâm.
Cuối năm 2018, nơi này được công nhận là làng du lịch cộng đồng Kon Tum.
Thực hiện đề án về phát triển du lịch cộng đồng.
Chính quyền địa phương đã hỗ trợ hơn 3 tỷ đồng cho ba hộ dân có vốn xây dựng nhà sàn truyền thống.
Theo hình thức homestay để đón khách lưu trú và trưng bày giới thiệu nét đẹp dân tộc.
Đồng thời hướng dẫn người dân.
Vừa phát triển du lịch, vừa bảo tồn văn hóa truyền thống.
Từ đó đến nay, làng Con Pring đã có thêm nhiều homestay hơn.
Những ngôi nhà sàn, nhà rông, những điệu múa cổng chiêng.
Cùng các món ăn, nông lâm sản của bà con đã trở thành nét đặc trưng thu hút du khách đến làng.
Nhờ đó, cuộc sống của đồng bào ở đây cũng được cải thiện rất nhiều.
Trước đây gia đình tôi là làm nương rẫy, làm nông, kinh tế cũng không mấy tốt.
Sau khi mà.
Gia đình mở homestay bán các sản phẩm dược liệu thì hiện tại là kinh tế có ổn định hơn.
Chính quyền địa phương hướng dẫn hỗ trợ bảo tồn các phong tục tập quán của mình.
Cũng tạo ra cái đặc điểm đặc trưng riêng của nơi đây để mà khách du lịch biết được nhiều hơn.
Các anh công an thường xuyên xuống nhắc nhở, hỗ trợ về phòng cháy chữa cháy, an ninh trật tự và quản lý cư trú. Là một trong hai vùng kinh tế động lực của tỉnh Kon Tum.
trước đây gia đình tôi là nương rễ làm nông kinh tế cũng không mấy tốt

Giá cả phải chăng, mình thấy rất là hợp lý, từ cảnh quan đến con người, cái không khí.
Có thể nói, giữ rừng là điều kiện tiên quyết để khai thác, phát triển tiềm năng du lịch ở Kon Tum.
Cùng với phát triển sản phẩm du lịch sinh thái, lĩnh vực du lịch nông nghiệp cũng được tỉnh định hướng.
Trên cơ sở khai thác lợi thế đầu tư phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao và phát triển cây dược liệu.